Doanh xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà, Hải Hà Petro có địa chỉ trụ sở chính tại số 132, khu 6, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình vì nợ thuế lớn cùng với hàng loạt sai phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Cùng với việc rút giấy phép của Hải Hà Petro, Bộ Công Thương đã có văn bản gửi Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam, Tổng Công ty Dầu Việt Nam, Công ty Cổ phần, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Tổng công ty xăng dầu quân đội bảo đảm nguồn cung xăng dầu trên địa bàn Thái Bình.
Hải Phòng, Hà Nội và Quảng Ninh.
Trước đó, theo kết luận của Thanh tra Chính phủ, Hải Hà Petro trích lập quỹ bình ổn giá vượt khối lượng với số tiền hơn 4,7 tỷ đồng.
Doanh nghiệp này cũng đã bị cơ quan nhà nước phạt 4 lần.
Từ những vi phạm của Hải Hà Petro, Thanh tra Chính phủ đã chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra Bộ Công an để xem xét và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà bị xem xét về hành vi vi phạm pháp luật trong việc kê khai, nộp thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, việc sử dụng quỹ bình ổn giá sai mục đích bình ổn giá.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang sáng nay cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Đạt, Cao Thanh Tùng và Nguyễn Thành Thái để tiếp tục điều tra về hành vi sản xuất, buôn bán.
Hàng giả là thức ăn dùng để chăn nuôi, phân bón, thuốc thú y, thuốc bảo vệ thực vật, giống cây trồng và vật nuôi.
Trong quá trình điều tra xác định, khoảng tháng 6 năm 2023, Đạt đã bàn bạc với cả Tùng cùng nhau sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả để kiếm lời.
Đạt cung cấp nguyên liệu, máy móc, tem nhãn, hướng dẫn cách phối trộn các sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật giả và thực hiện các giao dịch mua với khách hàng. Còn Tùng chọn 3 địa điểm để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả.
Khoảng 2 tháng sau, Đạt tiếp tục rủ Thái để cùng với Tùng sản xuất nhiều loại thuốc bảo vệ thực vật giả các nhãn hiệu nổi tiếng trong nước và ngoài nước.
Đến chiều ngày 5 tháng 1 năm 2024, sau khi Tùng đem hàng đi giao thì bị công an thành phố Long Xuyên bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là 40 chai thuốc bảo vệ thực vật giả cùng với số lượng lớn nguyên liệu, máy móc, tem nhãn dùng để sản xuất thuốc bảo vệ thực vật giả.
Sau khi biết sự việc và bị phát hiện, vào ngày 9 tháng 1, Đạt đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
đạt đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi
Phương tiện để kiểm tra. Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có 48 con cầy vòi hương, khỉ, chim, 108 chai rượu có nhãn mác nước ngoài, 100 hộp thuốc chữa bệnh, 100 kg thịt xay đóng gói dạng xúc xích.
Quá trình làm việc thì Nguyễn Văn Tin không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Và khai vận chuyển thuê số hàng trên từ tp hcm ra Hà Nội để kiếm lời.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao vụ việc cho Chi cục Kiểm lâm tỉnh Ninh Bình và Công an thành phố Tam Điệp để xử lý và điều tra.
Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng vừa đột kích và bắt quả tang một vụ khai thác cát lậu trên suối Đạ Bri, đoạn chảy qua địa bàn thôn Phước Dũng, xã Phước Lộc.
Qua công tác trinh sát thì lực lượng nghiệp vụ công an huyện đã phát hiện tại khu vực lòng suối Đạ Bơ Ri thuộc thôn Phước Dũng, xã Phước Lộc đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tại hiện trường, cơ quan công an bắt quả tang hai máy xúc, hai xe máy múc, hai xe ben và ba đối tượng đang thực hiện các hành vi khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Khối lượng cát đang được khai thác tại hiện trường khoảng 25 mét khối.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận do ông Trần Tố, chú tại xã Phước Lộc chỉ đạo thực hiện hành vi khai thác cát trái phép.
Hiện công an huyện Đạ Huoai đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện vi phạm, đồng thời triệu tập các đối tượng làm việc để đấu tranh và làm rõ.
Được nhiều khách hàng quan tâm.
Ngay ít phút đầu lên sàn thì biển số 30K Ngũ Quý 9 đã được trả tới 50 tỷ đồng.
Sau 30 phút, biển số này đã xác lập kỷ lục về mức đấu giá từ trước đến nay, với số tiền trúng đấu giá hơn 75 tỷ đồng.
Theo giới chơi biển số đẹp, ngũ quý 9 được đánh giá cao nhất trong hàng ngũ quý bởi quan niệm số 9 là vĩnh cửu, tối thượng, nhất là khi ngũ quý 9 này lại đi kèm với đầu số Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Với những thành công của du lịch trong năm 2023 vừa qua, năm 2024 được kỳ vọng là sẽ bứt phá mạnh mẽ hơn nữa.
Trong đó thì ngành du lịch Khánh Hòa đã đề ra mục tiêu đón 3 triệu lượt khách quốc tế.
Để đạt được con số này thì ngay từ đầu năm, nhiều chương trình kích cầu du lịch thu hút khách quốc tế đã được triển khai, nhiều sản phẩm du lịch mới cũng đang được chú trọng khai thác.
Tỉnh Khánh Hòa cũng đang hướng đến phát triển đa dạng các thị trường khách quốc tế trong thời gian tới.
Năm 2023, các chỉ tiêu du lịch của tỉnh đều vượt xa kế hoạch đề ra.
Toàn tỉnh thu hút khoảng 7 triệu lượt khách, trong đó thì có 4,9 triệu lượt khách nội địa, 2,1 triệu lượt khách quốc tế.
Tuy nhiên hiện nay thì việc thu hút khách quốc tế đến với Khánh Hòa vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Các chuyến bay từ Nga đến sân bay Cam Ranh chưa thể khôi phục đã làm cho lượng khách Nga đến với Khánh Hòa khá ít.
Thị trường Trung Quốc phục hồi chậm hơn so với kế hoạch.
Thị trường Ấn Độ tiềm năng nhưng chưa thể khai thác hết.
Do chưa có đường bay thẳng đến Khánh Hòa.
Trong bối cảnh đó thì năm 2024, tỉnh Khánh Hòa dự kiến sẽ tổ chức rất nhiều sự kiện văn hóa du lịch đặc sắc.
Để nhằm duy trì đà tăng trưởng du lịch đã đạt được trong năm hai nghìn.
Thưa quý vị, và để mở rộng thị trường khách quốc tế thì bên cạnh việc đi xúc tiến và quảng bá tại các quốc gia.
Bằng các chương trình giới thiệu, tham gia các hội chợ du lịch quốc tế thì một trong những cách làm hiệu quả.
Là mời các doanh nghiệp lữ hành dịch vụ của thị trường được hướng đến tới Việt Nam để tham quan và trải nghiệm.
Tức là tổ chức đón các đoàn farm trip, ghi nhận sau đây tại thị trường du lịch miền Trung.
Chuyến tham quan khảo sát các tuyến điểm du lịch dịch vụ tại các tỉnh miền Trung, Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Của đoàn fam trip từ Philippines.
Bắt đầu từ ngày 7 tháng 1 đến ngày 12 tháng 1, đại diện của khoảng 60 công ty lữ hành nước bạn.
Đã có hành trình 6 ngày 5 đêm tại nhiều điểm đến.
Nổi tiếng như Đại Nội Huế, bán đảo Sơn Trà Đà Nẵng, phố cổ Hội An.
Với nhiều vị khách trong đoàn, đây là lần đầu tiên họ tới với miền Trung Việt Nam.
Chuyến đi đã để lại những ấn tượng hết sức tốt đẹp, mở ra cơ hội hợp tác trong thời gian đến.
Một trong những điểm đến tốt nhất của ASEAN, mọi dịch vụ rất là hoàn hảo.
Tôi sẽ giới thiệu với nhiều dòng khách đến đây trong tương lai.
Những trải nghiệm rất là tuyệt vời, thắng cảnh đẹp, những khách sạn sang trọng, ẩm thực ngon, tôi rất ngạc nhiên.
Tôi rất yêu nơi đây. Tôi sẽ xây dựng các sản phẩm để chào bán cho rất nhiều kênh tại Philippines.
Philippines có dân số 109 triệu dân, một quốc gia trong khối ASEAN gần gũi thân thiện.
Tương đồng với đời sống văn hóa của người Việt Nam.
Hoạt động kết nối đón các đoàn fam trip từ Philippines được tăng cường kể từ khi hãng hàng không Cebu Pacific.
Mở đường bay trực tiếp từ Manila, Philippines đến Đà Nẵng từ ngày 7 tháng 12 năm 2000.
Tần suất 3 chuyến một tuần.
Trước mắt là thị trường gần và thị trường có những chuyến bay trực tiếp.
Nó là cực kỳ quan trọng trong cái việc xúc tiến.
Dù chúng ta làm xúc tiến đi nữa mà không có đường bay trực tiếp tới thì cái việc mà đưa khách về nó khó khăn hơn.
Những đường bay thẳng được mở ra là điều kiện hết sức thuận lợi để khai thác thị trường khách quốc tế.
Do đó, cộng đồng doanh nghiệp tranh thủ chắt chiu cơ hội để đẩy mạnh xúc tiến quảng bá.
Việc tổ chức các đoàn farm trip là một nỗ lực lớn.
Chúng tôi rất là mong muốn kêu gọi các doanh nghiệp làm du lịch tại địa phương tham gia vào để mà xúc tiến du lịch các thị trường quốc tế.
Chúng ta nên chắt chiu những cái cơ hội mà chúng ta có thể là góp phần vào cái việc mà phục hồi du lịch quốc tế tại miền Trung.
Du lịch miền Trung xác định đẩy mạnh quảng bá từ các đoàn farm trip tiếp tục là hướng đi.
Trong việc xúc tiến thị trường khách quốc tế tiềm năng trong thời gian tới.
Để điều này thực sự hiệu quả.
Cần sự chung tay phối hợp từ phía chính quyền địa phương và cộng đồng doanh nghiệp làm du lịch.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức không gian văn hóa quê hương Đồng Khởi.
Cùng với chương trình biểu diễn nghệ thuật với chủ đề.
Quê dừa, khát vọng vươn xa nhân kỷ niệm 64 năm ngày Bến Tre đồng khởi.
Sự kiện nhằm quảng bá hình ảnh đất và người Bến Tre.
Xúc tiến phát triển du lịch xứ Dừa nhân kỷ niệm 64 năm ngày Bến Tre đồng khởi.
Đồng thời giúp lan tỏa tinh thần yêu thương xứ sở quê dừa đến cộng đồng người Bến Tre.
Đang sinh sống, học tập, công tác và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Trong và ngoài nước nói chung.
Thông qua chương trình cũng góp phần chăm lo đời sống bà con có hoàn cảnh khó khăn ở tỉnh.
Như trao 20 học bổng giúp đỡ cho học sinh, sinh viên nghèo hiếu học vượt khó.
Xây mới và sửa chữa nhà tình nghĩa, tình thương cho các gia đình chính sách.
Giúp đỡ các hoàn cảnh neo đơn khó khăn.
Điểm nhấn của không gian văn hóa dừa là hình ảnh cổng hoa mang hình dáng.
Hai con rồng uốn lượn, được tạo hình từ những cây trái, hoa quả hết sức gần gũi.
Dân giả mang ý nghĩa chào đón năm mới Xuân Giáp Thìn 2024.
Bến Tre phát triển, tiềm năng kinh tế vươn xa, đặc biệt với tầm nhìn vươn cao.
Vươn xa, tập trung phát triển Bến Tre về hướng đông.
Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tiếp nhận hơn 3 tỷ đồng để chăm lo cho đoàn viên công đoàn.
Người lao động thông qua chương trình Triệu bước chân một tấm lòng.
Vừa qua, hơn 10.000 người đã tham gia chương trình đi bộ đồng hành.
Vì sức khỏe người lao động lần thứ nhất năm hai nghìn.
Nhằm gây quỹ chăm lo cho người lao động gặp khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán.
Với chủ đề Triệu bước chân một tấm lòng do Trung tâm Công tác Xã hội Công đoàn.
Thuộc Liên đoàn Lao động tp Hcm phối hợp cùng Liên đoàn Lao động tp Thủ Đức tổ chức.
Chương trình đi bộ nhằm huy động nguồn lực chăm lo cho đoàn viên công đoàn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tham gia chương trình, đoàn viên công nhân đã đi bộ với lộ trình 3,5 km.
Dọc theo các tuyến đường lớn của thành phố Thủ Đức.
Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tp hcm Phạm Chí Tâm cho biết.
Chương trình nhằm vận động nguồn lực xã hội, chung tay cùng công đoàn thành phố.
Chăm lo cho đoàn viên công đoàn, người lao động khó khăn, bệnh hiểm nghèo.
Dịp Tết Nguyên đáng Giáp Thìn cũng như trong năm 2024.
Tại chương trình, ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 3 tỷ đồng, trao tặng nhiều phần quà.
Và 100 suất học bổng mỗi suất 1 triệu đồng cho con em đoàn viên công đoàn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV và Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
việt nam airlines đã ký kết hợp tác chiến lược giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi tám
Vietnam Airlines hợp tác chặt chẽ với ACV để tiếp tục nâng cao khai thác hiệu quả.
Và chất lượng dịch vụ của hãng cùng với các đơn vị thành viên.
Các hoạt động quảng cáo truyền thông sẽ được tối ưu nhờ phát huy tốt thế mạnh.
Của mỗi bên.
Bên cạnh đó, hai tổng công ty cũng hợp tác sâu rộng trong lĩnh vực công nghệ.
Thông tin và chuyển đổi số.
Quá trình vận hành khai thác và phát triển của Vietnam Airlines từ nhiều năm qua.
Luôn gắn bó mật thiết với ACV.
Hai tổng công ty có nhiều điểm chung từ khi hình thành và phát triển.
Có mối quan hệ mật thiết trong suốt chặng đường hình thành và phát triển.
Theo đó, ACV và Vietnam Airlines thống nhất thành lập nhóm công tác cùng xây dựng.
Phương án khai thác hiệu quả từng giai đoạn sân bay Long Thành và nhà ga T3.
Sân bay Tân Sơn Nhất.
Từ đó có phương án đáp ứng nhu cầu mặt bằng nhà ga của Vietnam Airlines.
Và đơn vị thành viên.
Vietnam Airlines sẽ cung cấp kế hoạch phát triển đội máy bay.
Mở đường bay làm cơ sở cho ACV tổ chức nguồn lực phục vụ hợp tác kinh doanh.
Đến nay, Vietnam Airlines đã thực hiện 1,6 triệu chuyến bay.
Vận chuyển hơn 300 triệu lượt hành khách và 4,5 triệu tấn hàng hóa.
Hãng bay hiện đang khai thác mạng đường bay tới 22 điểm đến nội địa.
Điểm đến quốc tế với đội máy bay trẻ hiện đại.
ACV hiện đang quản lý đầu tư khai thác 22 cảng hàng không trên cả nước.
Những năm qua, hoạt động sản xuất kinh doanh của ACV luôn duy trì tốc độ phát triển cao và bền vững.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn hàng không cũng như chất lượng phục vụ hành khách.
Trong khuôn khổ hoạt động kết nối cung cầu giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trên cả nước.
Hội chợ làng nghề truyền thống và sản phẩm ô cớp tp hcm năm 2023 đã diễn ra sôi động.
Thu hút đông đúc người dân đến tham quan và mua sắm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hội chợ quy tụ gần 300 gian hàng trưng bày đa dạng các mặt hàng từ đặc sản vùng miền, ẩm thực.
Tới hàng gia dụng, trang sức, quần áo của thành phố Hồ Chí Minh và các vùng miền trên cả nước.
Nhiều sản phẩm giá siêu rẻ thu hút đông đảo khách tham quan, mua sắm.
Đặc biệt, quầy bánh dân gian là một điểm nhấn của hội chợ khi nhận được nhiều sự quan tâm của khách tham quan.
Với nhiều loại bánh mang đậm nét đặc trưng của vùng đất Nam Bộ.

nhiều sản phẩm giá siêu rẻ thu hút đông đảo khách tham quan mua sắm
Trong những ngày diễn ra hội chợ, người tiêu dùng không chỉ được mua hàng với chính sách giá đặc biệt.
Mà còn được khám phá tìm hiểu về các sản phẩm ô cóp của các địa phương trên cả nước.
Bên cạnh đó, đây còn là dịp để các công ty, doanh nghiệp, hợp tác xã đàm phán ký kết biên bản hợp tác.
Hợp đồng cung ứng tiêu thụ sản phẩm, đồng thời tư vấn nâng cao năng lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp.
Chất lượng mẫu mã, bao bì sản phẩm phù hợp với nhu cầu, tiêu chuẩn thị trường trong nước và xuất khẩu.
Qua đây mình thấy cái hội chợ này nó cũng tạo cho mình nhiều cơ hội để mình gặp trực tiếp được đến khách hàng.
Và trao được cái sản phẩm của mình đến khách hàng. Khách hàng cũng có đánh giá cao về sản phẩm của.
bên cạnh đó đây còn là dịp để các công ty doanh nghiệp hợp tác xã đàm phán ký kết biên bản hợp tác xã hội
Nhằm hỗ trợ quảng bá, giới thiệu, tìm kiếm đầu ra cho các sản phẩm làng nghề, sản phẩm đặc sản của các địa phương đến người dân thành phố và khách du lịch.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội giao lưu, thúc đẩy chương trình mỗi xã một sản phẩm phát triển mạnh mẽ hơn nữa, tạo ra sức bật mới, góp phần quan trọng trong khẳng định và tôn vinh hàng Việt.